Ngày 18 tháng 4 năm 2019, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự về tội vi phạm quy định về đầu tư công trình xây dựng gây hậu quả nghiêm trọng và tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí xảy ra tại dự án mở rộng sản xuất giai đoạn 2 công ty Tisco.
Đồng thời ra các quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam và lệnh khám xét người, nơi ở, nơi làm việc đối với 5 đối tượng.
Gồm Mai Văn Tinh, nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị Tổng Công ty Thép Việt Nam.
Đậu Văn Hùng, nguyên Tổng Giám đốc Tổng Công ty Thép Việt Nam.
Trần Trọng Mừng, nguyên Tổng Giám đốc Công ty Tisco.
Trần Văn Khâm, nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị, Tổng Giám đốc Công ty Tisco.
Ngô Sĩ Hán, nguyên Phó Tổng Giám đốc, trưởng Ban Quản lý Dự án mở rộng sản xuất giai đoạn 2, công ty Tisco.
Ngày 19 tháng 4 năm 2019, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao.
Đã phê chuẩn các quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam, lệnh khám xét đối với các bị can.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã thi hành các quyết định, lệnh nêu trên đối với các bị can.
Bảo đảm an toàn, đúng quy định pháp luật. Quá trình khám xét và tiến hành thu giữ một số hồ sơ tài liệu quan trọng có liên quan đến vụ án.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tập trung lực lượng tiến hành điều tra mở rộng vụ án và xác minh thu hồi tài sản bị thiệt hại.